Tối ngày 9 tháng 7, tỉnh Phú Yên tổ chức Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc lần thứ 10 năm 2019.
Ngày hội được tổ chức 3 năm một lần, là dịp để đồng bào các dân tộc anh em gặp gỡ, giao lưu, giới thiệu những giá trị văn hóa tiêu biểu của dân tộc mình.
Ngày hội diễn ra các hoạt động thi trình diễn nghệ thuật dân gian kết hợp giới thiệu trang phục truyền thống các dân tộc.
Thi trại và các môn thể thao dân gian, trình diễn lễ hội và nghề phổ thông truyền thống.
Giới thiệu văn hóa ẩm thực và trình diễn trò chơi dân gian.
Gặp mặt diễn viên, vận động viên, nghệ nhân dân tộc thiểu số, Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch của tỉnh Phú Yên.
Là dịp để đồng bào các dân tộc anh em giới thiệu những giá trị văn hóa tiêu biểu của dân tộc địa phương mình.
Góp phần tôn vinh, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa của vùng đất, con người Phú Yên.
Qua đó xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Nhân dịp này, bốn nghệ nhân được Chủ tịch nước tặng danh hiệu vinh dự nhà nước nghệ nhân ưu tú.